Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Vào chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an tiếp ngài đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Chile tại Việt Nam Sergio Narea.
Những năm qua, quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Chile ngày càng phát triển tích cực trên nhiều lĩnh vực.
Không chỉ ở cấp chính phủ, quốc hội mà còn giữa các địa phương và người dân.
Trên lĩnh vực thực thi pháp luật, Việt Nam và Chile đều cùng là thành viên của nhiều điều ước và tổ chức quốc tế về phòng chống tội phạm.
Trên cơ sở đó, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị trong thời gian tiếp theo, hai bên tăng cường trao đổi đoàn các cấp giữa Bộ Công an Việt Nam với Bộ Nội vụ và Công an Chile.
Phối hợp chia sẻ thông tin kinh nghiệm trong công tác phòng chống tội phạm xuyên quốc gia như tội phạm mua bán người, tội phạm ma túy, rửa tiền, tội phạm sử dụng công nghệ cao, khủng bố.
Thúc đẩy đàm phán tiến tới ký kết các văn kiện hợp tác giữa hai cơ quan nhằm tạo cơ sở cho quan hệ hợp tác trong phòng chống tội phạm giữa hai nước.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, Đại sứ Sergio Naria khẳng định trên cương vị công tác sẽ làm hết sức mình để thúc đẩy hai nước nâng tầm mối quan hệ song phương.
Cũng như hợp tác trong lĩnh vực an ninh, phòng chống tội phạm vì lợi ích của nhân dân mỗi nước. Dự và phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc với Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động về công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.